Sáng ngày 27 tháng 9 tại mộ cụ Huỳnh Thúc Kháng trên núi Thiên Ấn, thành phố Quảng Ngãi.
Và di tích Ủy ban Kháng chiến Hành chính Nam Trung Bộ tại thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã long trọng tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 140 năm ngày sinh của chí sĩ yêu nước Huỳnh Thúc Kháng.
Mùng 1 tháng 10 1876, mùng 1 tháng 10 2016, nguyên quyền Chủ tịch nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đoàn lãnh đạo hai tỉnh Quảng Ngãi và Quảng Nam đã dâng hoa và hương viếng mộ cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Chí sĩ yêu nước Huỳnh Thúc Kháng tên thật là Huỳnh Văn Thước, sinh ngày 1 tháng 10 năm 18.
Tại làng Thạnh Bình, tổng Tiên Giang Thượng, huyện Hà Đông, phủ Thăng Bình.
nay là thôn Thạnh Bình, xã Tiên Cảnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Nhờ nổi tiếng với tài năng đức độ và lòng yêu nước, người dân Việt Nam thường nhắc đến ông.
Với một tên gọi gần gũi, cụ Huỳnh.
Trước cách mạng tháng 8 năm 1945, cụ Huỳnh Thúc Kháng đã tham gia khởi xướng.
Lãnh đạo phong trào Duy Tân, góp phần khơi dậy phong trào yêu nước rộng khắp.
Mở ra cách thức cứu nước mới.
Trên cương vị là Viện trưởng Viện Dân biểu Trung Kỳ và chủ nhiệm kiêm chủ bút báo Tiếng Dân.
Cụ Huỳnh Thúc Kháng đã tích cực đấu tranh đòi quyền lợi cho dân cho nước.
Cách mạng tháng 8 năm 1945 thành công, cụ Huỳnh Thúc Kháng được mời tham gia.
Chính phủ lâm thời với cương vị Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Năm 1946, khi Chủ tịch Hồ Chí Minh sang thăm Pháp, cụ được giao giữ quyền Chủ tịch nước.
Ngày 21 tháng 5 năm 1947, do tuổi cao sức yếu và lâm bệnh nặng.
Cụ Huỳnh qua đời tại thôn Phú Bình, xã Hành Phong.
Nay là thị trấn Chợ Chùa, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.